Hôm nay và ngày mai, miền Bắc chủ yếu vẫn chịu sự tác động chính của khối không khí lạnh suy yếu và lệch đông.
Do vậy thời tiết chủ yếu nhiều mây, sương mù vẫn tiếp tục xuất hiện vào thời điểm sáng sớm.
Cảm giác se lạnh vào buổi sáng sẽ bớt dần khi mà nhiệt độ nhích nhẹ lên mức 20 đến 22 độ.
Trong khi đó ban ngày cùng với sự sưởi ấm của nắng thì nhiệt độ cũng sẽ tăng nhanh lên ngưỡng 25, 27 độ trên toàn khu vực.
Lui xuống các tỉnh Trung Bộ trong vòng 3 ngày tới không có hình thế gây mưa đặc biệt nào cho khu vực này.
Do vậy những cơn mưa sẽ tạm thời được gián đoạn.
Có chăng chỉ xảy ra lác đác ở một vài tỉnh như là Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Phú Yên hay Khánh Hòa.
Tuy nhiên lượng sẽ không nhiều và thời gian mưa thì tập trung chủ yếu về đêm và sáng sớm.
Do trời ít mưa, nền nhiệt trên khu vực có xu hướng tăng nhẹ trong những ngày tới và cũng tăng dần từ Bắc trở vào Nam.
Các tỉnh ở Bắc Trung Bộ trời lạnh về đêm và sáng, nhiệt độ giao động là 20 đến 22 độ.
Tuy nhiên sang đến ban ngày trời có nắng.
Nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng.

Thời tiết tạnh ráo, có nắng khá thuận lợi cho cuộc sống sinh hoạt của bà con nơi đây.
Lui xuống Tây Nguyên và Nam Bộ đã bước vào giai đoạn mùa khô.
Do vậy, 3 ngày tới ở khu vực này tiếp tục duy trì trạng thái thời tiết ổn định, có nắng và ít mưa.
Nhiệt độ ban trưa phổ biến là 26 29 độ ở Tây Nguyên và 29 32 độ ở các tỉnh thành Nam Bộ.
Thời tiết ít mưa, ngày có nắng nhiều.
Do vậy bà con nơi đây cũng cần phải đề phòng với nguy cơ cháy rừng hay là cháy nổ có thể xảy ra.
Trên biển, khối không khí lạnh suy yếu nên cường độ gió trên các vùng biển tiếp tục giảm xuống chỉ còn khoảng là cấp 3, cấp 4.
Sóng biển đều thấp dưới mức 1 mét, khá êm ả, nhìn chung thuận lợi cho việc ra khơi của các tàu thuyền.
Và ngay sau đây sẽ là phần dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.